Ở Việt Nam, tội phạm mua bán người tiếp tục có diễn biến phức tạp, quy mô, thủ đoạn và hoạt động của loại tội phạm này ngày càng tinh vi, xảo quyệt, có tổ chức chặt chẽ, xuyên quốc gia.
Từ năm 2016, Chính phủ quyết định lấy ngày 30 tháng 7 là ngày phòng chống mua bán người, cùng với hàng loạt biện pháp đẩy mạnh hợp tác đấu tranh, phòng chống, trừng trị tội phạm mua bán người.
Đánh giá về công tác này trong năm đầu tiên Việt Nam kỷ niệm Ngày toàn dân phòng chống buôn bán người ngày 30 tháng 7, đại biện lâm thời Vương quốc Anh tại Việt Nam Steph Lizard cho rằng, với sự hợp tác song phương hiệu quả, Việt Nam có thể trở thành hình mẫu tích cực để phổ biến cho nhiều quốc gia trong việc đối phó với vấn nạn đã mang tính toàn cầu.
Tôi phải nói một điều rất quan trọng rằng đây không phải là vấn đề của Việt.

Đây là một phần trong chiến dịch toàn cầu mà chính phủ Vương quốc Anh phối hợp với rất nhiều chính phủ trên thế giới.
Tôi có thể nói rằng chúng tôi đã khá hài lòng với mối quan hệ đối tác với Việt Nam.
Chúng tôi cùng chia sẻ sự cảm thông về vấn nạn này và có một mong muốn chung về việc chấm dứt vấn nạn buôn bán người cũng như vấn đề nô lệ hiện đại nói chung.
Tôi đã thấy những tiến bộ tích cực trong việc đối phó với vấn nạn này ở Việt Nam, như việc nâng cao hiểu biết cho người dân về vấn đề này.

Buôn bán người được phát hiện ở tất cả 63 tỉnh, thành phố trên toàn quốc, đặc biệt là ở các địa phương biên giới giáp với Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Trong các mục đích buôn bán người, mại dâm và hôn nhân cưỡng bức vẫn là phổ biến nhất.
Bên cạnh đó, tình trạng mua bán, bắt cóc, chiếm đoạt trẻ em mà đặc biệt là ở các địa phương phía Bắc Việt Nam vẫn phức tạp, xuất hiện tình trạng mua bán nội tạng.
Việt Nam có thể trở thành hình mẫu tích cực để phổ biến cho nhiều quốc gia trong việc đối phó với vấn nạn đã mang tính toàn cầu.
Khái niệm nô lệ thời hiện đại không được hiểu một cách rõ ràng trên thế giới. Nó là một hình thức vi phạm nhân quyền mà công chúng chưa biết nhiều lắm.